Liên quan đến vụ tai nạn lật xe trên đèo Hải Vân vào ngày 8 tháng 1 vừa qua.
Hiện các ngành, các bệnh viện, trung tâm y tế đang khẩn trương cứu chữa cho các bệnh nhân bị nạn.
Hiện các nạn nhân bị nạn trong vụ tai nạn lật xe trên đèo Hải Vân đã được đưa đi cấp cứu.
Tại trung tâm y tế quận Liên Chiểu và Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Theo thống kê, hiện tại có 21 nạn nhân đang được cấp cứu, một nạn nhân đã tử vong.
Còn hiện nay đang trong phòng mổ thì có 3 bệnh nhân đang mổ trong kia.
Có một trường hợp đứt lìa chi và bắt mổ nối chi ngay.
Đang rất là khẩn cấp.
Thời gian nó thiếu máu thì không cho phép mình kéo dài được.
Cho nên ta phải tranh thủ chạy đua với thời gian.
Cố gắng là càng sớm càng tốt.
Công tác cấp cứu đã được triển khai tương đối hoàn chỉnh, nhanh chóng, gọn gàng và kịp thời.
Điều trị tốt tất cả các bệnh nhân mà đã đưa sơ cứu, cấp cứu tốt.
Tất cả các bệnh nhân đã đưa về trung tâm y tế Liên Chiểu.
Theo lời kể của một số nạn nhân, vụ tai nạn xảy ra.
Khi đoàn xe gồm hai chiếc đang chở 53 sinh viên trường cao đẳng Kiên Giang đi tham quan thực tế từ ngày 5 tháng 1.
Khi hai xe đang di chuyển trên đèo hướng từ Đà Nẵng đến tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thì một xe bất ngờ lao dốc lật xuống đèo.
Nó lệch từ mé bên phải của em, nó lệch qua hai dòng.
Rồi cái nó kiếng nó đập hết rồi, xong rồi còn chân em thọt lại dưới.
Cùng ngày, đại diện lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế và thành phố Đà Nẵng.
Đã đến thăm và hỗ trợ các nạn nhân bị nạn.
Theo thông tin từ Công an tỉnh Thừa Thiên Huế, vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 12 h 30.
Tại km 898+200 đèo Hải Vân thuộc thị trấn Lăng Cô, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Xe ô tô khách bị lật mang biển kiểm soát 51B 22930 do tài xế Ngô Văn Long điều khiển.